Quy luật hoạt động, đi lại của nhân dân để xác định những sơ hở thiếu sót, tìm hiểu các thiết bị, phương tiện bảo vệ.
Hình ảnh ghi lại từ camera an ninh tại cửa hàng Thế giới di động tại phường 5 thành phố Bến Tre.
Một đối tượng mặc áo màu đen, đội mũ bảo hiểm, đeo khẩu trang, che kín mặt đột nhập cửa hàng.
Đối tượng dùng kim cộng lực cắt khóa cửa bên ngoài.
Tiếp đó cắt xích khóa cửa bên trong.
Đột nhập vào lấy trộm hai thùng chứa 74 chiếc điện thoại di động trị giá hơn 300 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Tiếp đó tại cửa hàng FPT Shop tại phường 5 thành phố Bến Tre cũng bị mất trộm 9 chiếc điện thoại di động.
Tổng trị giá là 170 triệu đồng.
Từ dấu vết, hình ảnh thu được cho thấy nghi phạm gây ra các vụ trộm có thủ đoạn tương tự.
Nhiều khả năng do cùng một người hoặc nhóm thực hiện.
Thủ phạm gây án chuyên nghiệp dùng nhiều thủ đoạn để xóa dấu vết tại hiện trường.
Nhằm đánh lạc hướng điều tra của cơ quan chức năng.
Đối chiếu với thông tin, chứng cứ thu thập được, cơ quan điều tra nhanh chóng xác định Lê Văn Hân.
Sinh năm 1996, ngụ tại xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre, là thủ phạm đã thực hiện hai vụ trộm cắp trên.
Bước đầu khi mà mời đối tượng vào để làm việc thì cũng rất là khó khăn.
Đối tượng cũng rất là quanh co tránh né. Tuy nhiên với mà khi.
Cơ quan điều tra đã mời được đối tượng thì đã củng cố chứng cứ rồi, có những tài liệu thu thập được chính xác rồi.
Thì trên cơ sở đó mình giáo dục thuyết phục họ thì từ từ dần dần đối tượng nhận tội.
Tại cơ quan điều tra, Lê Văn Hân khai nhận khi thực hiện vụ trộm cắp tại cửa hàng Thế giới Di động.
Hân đi cùng Trần Võ Ý Nhi, sinh năm 1997, ngụ tại phường Phú Tân, thành phố Bến Tre.
Nhi đứng ngoài cảnh giới, còn Hân.
Trực tiếp đột nhập cửa hàng lấy trộm tài sản.
Bên cạnh đó, Hân và Tăng Minh Hậu sinh năm 1973, ngụ tại phường An Hội, thành phố Bến Tre.
Cùng tham gia vụ trộm tại cửa hàng FPT Shop.
Số điện thoại trộm được, Hân và Nhi mang lên thành phố Hồ Chí Minh nhờ người quen bán được 70 triệu đồng.
Hân còn thừa nhận là thủ phạm gây ra 5 vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn thành phố Bến Tre.
Với tổng tài sản lấy cắp trên 500 triệu đồng.
Chọn gì những cửa hàng đó.
Có chắc cú vô sẽ có những vật giá trị chắc cú mình sẽ có.
Không chỉ thực hiện hành vi trộm cắp, các đối tượng còn liên kết với nhau tạo thành đường dây đánh cắp và tiêu thụ của gian.
Đối tượng Võ Trần Nam Việt, trú tại xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang.
Sau khi bị công an thành phố Nha Trang bắt vì tội trộm cắp xe máy, điện thoại.
Đã khai ra đường dây tiêu thụ đồ mình đánh cắp được do Nguyễn Hưng.
Tại phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang cầm đầu.
Tại cơ quan điều tra, Hưng khai nhận thường xuyên mua xe gian của những kẻ trộm cắp trên địa bàn.
Mỗi xe tùy từng loại hoặc mới hay cũ và có giấy tờ xe hay không.
Sẽ được mua với từng mức giá cụ thể.
Trong đó, xe kiểu dáng SH thường được Hưng mua lại với giá khoảng 10 triệu đồng.
Những loại xe ga kiểu dáng như Leaf, Airblade, Vision, Way thì có giá trị thấp hơn.
Thủ đoạn của Hưng là.
Đánh cháo biển số xe gian thu được rồi bán ra thị trường.
Chủ yếu xe gian được Hưng gửi theo dịch vụ xe khách đường dài, đưa vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Mỗi xe bán được, Hưng thu về tiền lãi vài triệu đồng.
Xe thường thu lời tầm giá từ 10 triệu tới 12 triệu, 13 triệu cũng có.
Khi có chiếc nào 6 8 triệu.
Còn XH rồi như XH Mo rồi em thu từ tầm 15 triệu quay đầu.
Quay Sirius rồi em thường thu vé là từ 4 triệu đến 5 triệu.
Khi mà coi xe thì thấy Coi xe rồi xong lúc mà coi xe thì lúc đó em thấy cái xe khóa rồi hư hết.
Biển số có thể có khi tráo, có khi chưa, có cái có cái không.
Dạ, nói chung không có giấy tờ rồi xong rồi mua.
Em biết.
Đó là xe trộm cắp, xe gian, cho nên là em thu với lại cái giá rẻ.
Mục đích là để kiếm lợi nhuận, bán lại kiếm lời.
Qua thực tế điều tra, nhóm đối tượng đã khai nhận bán lại nhiều xe máy trộm cắp được cho người dân trên địa bàn tỉnh.
Qua đây tôi cảnh báo người dân không vì cái lợi, vì hám rẻ mà mua những xe máy không rõ nguồn gốc do các đối tượng đem bán.
Vì đó là hành vi tiếp tay cho các đối tượng trộm cắp tài sản.
Qua điều tra.
Có 17 chiếc xe máy các loại của người dân bị nhóm này trộm cắp.
Chưa kịp đưa đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an thành phố Nha Trang tạm giữ.
Các xe gian đó ngoài việc tập kết tại nhà nghỉ trên địa bàn Lương Định Của, còn được chứa tại một điểm ở phường Vĩnh Hải chờ tiêu thụ.
Đối với các cái đối tượng thực hiện các hành vi trộm cắp tài sản thì thông thường đây là những cái đối tượng mà nó khá là chuyên nghiệp.
Mà những cái đối tượng mà nó đang có nhu cầu.
Rất là cấp thiết về tiền bạc.
Nhưng mà chúng lại là những cái đối tượng mà lại lười lao động.
Mà chúng thấy là cái việc mà chúng thực hiện cái hành vi trộm cắp nó nhanh, nó dễ dàng.
Tiền kiếm được, tài sản kiếm được nó rất là nhanh chóng.
Mà chúng gần như là cũng không phải mất quá nhiều công sức.
Qua những vụ việc này cho thấy, địa điểm mà kẻ trộm cắp nhắm đến thường là các cửa hàng và hộ kinh doanh không có người trông coi vào ban đêm.
Nhưng chỉ khóa cửa sơ sài, thiếu an toàn.
Do vậy, cùng với nỗ lực của cơ quan công an trong công tác phòng ngừa, đấu tranh.
Thì các hộ kinh doanh, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác trong việc tự phòng, tự quản tài sản.
Các cơ sở kinh doanh và hộ gia đình có tài sản trị giá lớn.
Cần khóa cửa cẩn thận, lắp đặt camera giám sát và có người trông coi.